Tại Bình Dương, các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh đang phối hợp với công an thị xã Tân Uyên.
Điều tra làm rõ vụ cướp tài sản của lái xe taxi xảy ra trên địa bàn thị xã Tân Uyên.
Theo đó, vào khoảng h 30 phút ngày 30 tháng 9, anh Hoàng Hương Hoa, 42 tuổi, lái xe taxi.
Chở hai thanh niên đến đường Tân Hiệp 17, phường Tân Hiệp, thị xã Tân Uyên.
Thì bất ngờ bị một thanh niên ngồi phía sau dùng dao định cứa cổ lái xe.
Hai thanh niên tiếp tục khống chế cướp đi hơn 9 triệu đồng cùng ba điện thoại di động rồi tẩu thoát.
Bị thương, anh Hoa bỏ xe chạy bộ đến gõ cửa nhà dân nhờ giúp đỡ và được người dân trở đi bệnh viện cấp cứu.
Sau khi gây án, hai đối tượng nhanh chóng rời khỏi hiện trường.
Sự việc đang được Công an tỉnh Bình Dương phối hợp với Công an thị xã Tân Uyên để tiếp tục điều tra làm rõ.